Áp cao hay mỡ máu, nên các điều dưỡng viên phải chú ý cả việc ăn uống, vận động để đảm bảo phù hợp với từng cụ. Bên cạnh chăm sóc sức khỏe, nhiều trường hợp người cao tuổi bị liệt, bị tai biến.
Các điều dưỡng viên sẽ hỗ trợ cả việc ăn uống, vệ sinh cá nhân.
Song quan trọng nhất vẫn là phải nắm được tâm lý tình cảm của các cụ, làm thế nào giúp các cụ vui vẻ.
Khó khăn thì nói chung là cũng có, vì kiểu như là ví dụ như là các cụ mình chưa nắm bắt được.
Tâm tư của các cụ ấy thì mình khó giải quyết các cái, ví dụ các cụ buồn hoặc các cụ vui, các cụ bỏ ăn đấy, thì cái đấy mình khó khó chăm sóc ấy, thì cái đấy kiểu như là mình cần tiếp tiếp cận sâu với các cụ.
hoặc làm sao để các cụ có những cái gần gũi yêu thương với mình như người nhà coi như ở đây là như nhà mình

mỗi điều dưỡng viên đều có những cách riêng của mình để nói chuyện
Mỗi điều dưỡng viên đều có những cách riêng của mình để nói chuyện, đôi khi là tâm sự, chia sẻ với người cao tuổi.
Vì vậy mà công việc này không chỉ đòi hỏi chuyên môn mà còn yêu cầu sự khéo léo, chu đáo, ân cần.
Để người điều dưỡng viên không chỉ là người chăm sóc mà còn là người bạn, người con, người cháu.
Người giáo viên ở đây thì nếu mà thì làm đúng theo cái khả năng của mình thôi.
Cũng cái khả năng mà được nhà nước đào tạo lên cái khả năng như thế nào thì bây giờ các điều dưỡng viên.
Phải trổ tài.
Với cái tâm huyết để mà phục vụ các cụ ông cụ bà có cái sức khỏe.
Quan trọng là cái sức khỏe nó được bảo đảm hơn.
Trong những năm gần đây, không chỉ ở trong nước mà thị trường xuất khẩu lao động cũng đang có nhu cầu.
Tuyển dụng cao đối với nghề điều dưỡng viên chăm sóc cho người cao tuổi.
Đây cũng được xem là ngành tiềm năng với nhiều cơ hội việc làm cho các bạn trẻ hiện nay.